Tổng cục Quản lý Thị trường vừa có công văn yêu cầu các cục quản lý thị trường tỉnh, thành phố tăng cường kiểm soát thị trường trước, trong và sau Tết Trung thu 2020.
Đối với thời gian trước Tết Trung thu, Tổng cục Quản lý thị trường lưu ý các cục quản lý thị trường địa phương cần tăng cường kiểm tra việc vận chuyển, sản xuất.
Kinh doanh các nguyên liệu làm bánh trung thu, nhất là nhân bánh nghi ngờ có nguồn gốc từ nước ngoài nhập lậu.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi sản xuất không bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm.
Đối với thời gian trong dịp Trung thu, cần tăng cường công tác hậu kiểm đối với mặt hàng bánh trung thu lưu thông trên thị trường.
Còn sau dịp Tết Trung thu, cần chú ý kiểm soát việc thu hồi và xử lý các sản phẩm hết hạn sử dụng.
Nếu phát hiện vi phạm thì kịp thời đình chỉ lưu thông sản phẩm, góp phần bảo đảm quyền lợi và an toàn sức khỏe cho người tiêu dùng.